Thưa quý vị, trước đây thì chứng minh thư nhân dân hay căn cước công dân giúp cho các nhân viên ngân hàng kiểm tra thông tin, nhận diện khách hàng khi đến thực hiện các giao dịch.
Thì nay với chiếc căn cước công dân gắn chip của mình thì quý vị khán giả đã có thể tự thực hiện một số giao dịch ngân hàng nhất định trên các hệ thống máy tự động.
Việc này đang được Bộ Công an phối hợp với một số ngân hàng triển khai thực hiện.
Trong tiểu mục tư vấn ngày hôm nay, hãy cùng chúng tôi tìm hiểu kỹ hơn về những tiện ích mới này.
Thay vì phải vào quầy trình căn cước công dân hoặc chứng minh nhân dân, điền tay tờ khai để thực hiện giao dịch chuyển tiền như trước đây.
Giờ chị Lê Phương Hoài chỉ mất vài phút để chuyển tiền bằng thẻ căn cước công dân gắn chip tại eZone của ngân hàng BIDV.
Nhanh chóng, tiện lợi nên chị Hoài rất hài lòng.
Bản thân mình là khách hàng thì mình cảm thấy nó là một cái giải pháp mới rất là an toàn, bảo mật cũng như là rất là tiện lợi cho công dân.
Bởi vì là như trước nay khi mà ra ngân hàng thì một là bọn mình phải vào quầy để giao dịch viên phục vụ, hoặc là mình phải có thẻ.
Thì bây giờ nhiều lúc mà mình quên thẻ thì mình có thể dùng căn cước công dân để mà mình giao dịch luôn.
Hiện nay, với căn cước công dân gắn chip, người dân là khách hàng của BIDV có thể thực hiện việc nộp rút tiền tại máy giao dịch tự động ATM và giao dịch chuyển tiền tại eZone.
Cùng với BIDV, một số ngân hàng khác như Vietinbank cũng đã thí điểm triển khai hình thức rút tiền tại ATM.
Bằng căn cước công dân gắn chip.
Sau Hà Nội và Quảng Ninh, dự kiến hình thức này sẽ được triển khai tại nhiều tỉnh thành trong thời gian tới.
Thưa quý vị khán giả, như vậy là chỉ mất vài giây thôi thì tôi đã hoàn thành giao dịch chuyển tiền bằng thẻ căn cước công dân có gắn chip của mình.
Trong thời gian tới thì các ngân hàng thương mại sẽ tiếp tục mở rộng ứng dụng căn cước công dân có gắn chip trên các kênh tương tác với khách hàng.
Hiện nay, người dân là khách hàng của các ngân hàng đang thực hiện thí điểm.
Đều có thể trải nghiệm hình thức này.
Với các khách hàng mới chuyển đổi từ chứng minh nhân dân sang căn cước công dân có gắn chip nhưng chưa cập nhật thông tin với ngân hàng vẫn có thể thực hiện giao dịch bình thường.
Về phía khách hàng, việc xác thực và đối chiếu thông tin qua căn cước công dân chip sẽ giúp cho các giao dịch tài chính của khách hàng được thực hiện đơn giản, thuận tiện, an toàn và hoàn toàn tự động, nhanh chóng.
Khách hàng có thể chủ động rút tiền trên các máy giao dịch tự động đầy tiện lợi và đảm bảo an toàn bảo mật.
Ngoài ra, khách hàng còn có thể chủ động thực hiện giao dịch tại các kênh quầy tự phục vụ vì đã được xác thực bằng căn cước công dân chip.
Về quy trình sử dụng, sau khi chủ tài khoản quét căn cước công dân gắn chip qua thiết bị, ngân hàng sẽ kiểm tra và đối chiếu thông tin trên thẻ.
Sau đó, hệ thống tiếp tục xác thực khuôn mặt và vân tay của khách hàng để thực hiện giao dịch.
Thời gian xác thực thông tin chỉ từ 5 đến 6 giây mỗi giao dịch.
Thủ tục rút tiền cũng rất đơn giản, được các ngân hàng hướng dẫn chi tiết tại điểm ATM nhằm hỗ trợ người dân một cách tốt.